Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội vừa yêu cầu thanh tra giao thông vận tải.
Công an thành phố thành lập các tổ tuần tra liên ngành dịp lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5.
Nhiệm vụ chính của các tổ tuần tra là phát hiện, xử lý xe khách không bảo đảm.
Phòng chống dịch COVID-19 và vi phạm giao thông.
Các tổ công tác trong dịp lễ sẽ xử lý nghiêm về hành chính, kinh tế đối với các trường hợp doanh nghiệp.
Vận tải không tuân thủ, vi phạm các quy định về bảo đảm an toàn kỹ thuật phương tiện.
Trật tự an toàn giao thông, không bảo đảm phòng chống dịch covid mười chín.
Đồng thời các tổ công tác này duy trì lực lượng 24 trên 24 giờ, xây dựng kế hoạch tuần tra kiểm soát.
Xử lý rứt điểm các vi phạm lòng đường, lề đường, kịp thời giải tỏa ùn tắc đối với các tuyến đường.
Có lưu lượng phương tiện giao thông lớn trong giờ cao điểm, không để phát sinh ủn tắc giao thông kéo dài.
Trên 30 phút. Bên cạnh đó, xây dựng phương án phòng chống đua xe trái phép, thường xuyên tuần tra kiểm soát.
Kịp thời ngăn chặn và khống chế tình trạng đua xe trái phép.